Trong hai ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 3 năm 2019, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ họp 34.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Huyện ủy Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Ban Thường vụ huyện ủy Ba Vì đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm.
Khuyết điểm trong công tác cán bộ, trong quản lý sử dụng đất đai, quản lý trật tự xây dựng.
Thực hiện các dự án công trình trên địa bàn huyện, chấp hành không nghiêm kết luận của thanh tra.
Kiểm tra và chỉ đạo của Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí Hà Xuân Hưng, Bí thư huyện ủy, Hoàng Thanh Vân, nguyên thành ủy viên, nguyên bí thư huyện ủy.
Bạch Công Tiến, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện chịu trách nhiệm người đứng đầu.
Về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện.
Và các đồng chí Nguyễn Văn Hà, Phó Bí thư Thường trực huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện.
Nguyễn Văn Hải, Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, Nguyễn Đình Dần, huyện ủy viên.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, Nguyễn Thế Hà, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện.
Và chịu trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
vi phạm khuyết điểm của ban thường vụ huyện ủy ba vì trong nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và các đồng chí nêu trên là nghiêm trọng, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy chính quyền địa phương.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí Đại tá Nguyễn Ngọc Thư và Đại tá Đào Ngọc Tuấn.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Trong thời gian giữ các chức vụ lãnh đạo, chỉ huy Tổng công ty Thái Sơn.
Các đồng chí Nguyễn Ngọc Thư và Đào Ngọc Tuấn đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm trong việc tiếp nhận, truyền ngạch lương, bổ nhiệm, phong quân hàm.
Đối với Đinh Ngọc Hệ, tức Út Chọc sai quy định, để đối tượng này lợi dụng thực hiện các hành vi phạm tội trong thời gian dài.
Trong việc thành lập, quản lý, kiểm tra, giám sát hoạt động của Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Do Đinh Ngọc Hệ làm chủ tịch hội đồng quản trị, tổng giám đốc để công ty có nhiều hoạt động vi phạm pháp luật.
Rất nghiêm trọng, nhiều cán bộ, đảng viên bị xử lý kỷ luật và xử lý hình sự.
Vi phạm của đồng chí Nguyễn Ngọc Thư và đồng chí Đào Ngọc Tuấn là rất nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức đảng và quân đội.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với các đồng chí Nguyễn Ngọc Thư và Đào Ngọc Tuấn.
Xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí Đại tá Nguyễn Hải Châu, nguyên Bí thư Đảng ủy.
Chính ủy và Đại tá Phạm Ngọc Dũng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, Sư đoàn trưởng Sư đoàn 375.
Quân chủng Phòng không Không quân.
Trong thời gian giữ các chức vụ lãnh đạo, chỉ huy sư đoàn 375, các đồng chí Nguyễn Hải Châu và Phạm Ngọc Dũng.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra giám sát.
Chỉ huy sư đoàn có nhiều vi phạm, khuyết điểm trong công tác quản lý, sử dụng đất quốc phòng.
Vi phạm của đồng chí Nguyễn Hải Châu và đồng chí Phạm Ngọc Dũng là nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và quân đội.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với các đồng chí Nguyễn Hải Châu và Phạm Ngọc Dũng.
Xem xét kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Dệt may Việt Nam.
Trong việc lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện đề án tái cơ cấu cổ phần hóa doanh nghiệp.
Qua giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm.
Và yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy tập đoàn rút kinh nghiệm.
Có các biện pháp khắc phục, sửa chữa trong thời gian tới.
Cũng trong kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng 3 trường hợp.
Cho ý kiến và dự thảo quy định trách nhiệm chỉ đạo của Ủy ban kiểm tra cấp trên.
Đối với Ủy ban kiểm tra cấp dưới trong công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Để trình Ban Bí thư xem xét, quyết định. Hết thông báo.